Đại sứ quán Việt Nam tại các nước Pháp, Singapore, Campuchia, Australia đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đúng 9 giờ 15 phút, trong không khí trang nghiêm, các cán bộ, nhân viên đại sứ quán, các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Pháp đã thắp hương tưởng nhớ và dành một phút mặc niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đại sứ Nguyễn Thiệp đã bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn đối với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng và Nhà nước.
Ngay sau khi mở sổ tang, các đại sứ quán các nước ASEAN tại Pháp như Lào, Philippines cùng các phái đoàn ngoại giao, Bộ Ngoại giao Pháp, Hội người Việt Nam tại Pháp và nhiều nước khác đã tới chia buồn và ghi sổ tang.
Từ ngày năm đến ngày bảy tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Đã mở sổ tang để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt tại Singapore, chính quyền sở tại cũng như các phái đoàn ngoại giao tới viếng và ghi sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, Đại sứ Tào Thị Thanh Hương cùng tập thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, các cơ quan bên cạnh và đại diện cộng đồng đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đại sứ các nước tại Singapore như Lào, Campuchia.
Indonesia, Cuba, Nga, Pháp, Ai Cập cùng ngoại giao đoàn và bạn bè quốc tế đã tới viếng và chia buồn.
Trong hai ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã mở sổ tang và viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đại sứ Vũ Quang Minh khẳng định, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một tấm gương sáng về đức độ, tác phong giản dị, tấm lòng và sự quan tâm yêu thương đồng chí.
Đồng bào kiên trung, một lòng vì nước và dân tộc.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Hoàng cung Campuchia, đại diện đoàn của Đảng Nhân dân Campuchia CPP, đoàn Thượng viện, đoàn Quốc hội, đoàn Hội đồng Phát triển Nông nghiệp và Nông thôn.
Đại sứ Lào, Singapore, Hàn Quốc, Myanmar, Ấn Độ, Thái Lan, Indonesia, Philippines, Pakistan và đại diện sứ quán các nước, các tổ chức quốc tế tại Campuchia đã đến viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Ngày 5 tháng 10, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Sydney đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Tổng lãnh sự Trịnh Đức Hải cùng với các cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán đã dành một phút mặc niệm và ghi sổ tang, bày tỏ lòng tiếc thương nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trước đó, tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Canberra, toàn thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán và thân nhân, cán bộ các cơ quan.
Bên cạnh Đại sứ quán do Đại sứ Ngô Hướng Nam dẫn đầu đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Tới viếng và ghi sổ tang tưởng niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười còn có đại diện Bộ Ngoại giao và Thương mại Australia.
Bà con Việt kiều, đại diện ngoại giao đoàn, đại sứ quán các nước Lào, Indonesia.